Mặc dù Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chưa có công bố chính thức về mức lương thưởng Tết trên cả nước.
Nhưng tại một số tỉnh thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng đã bắt đầu dục dịch công bố.
Dự kiến thưởng Tết Đinh Dậu năm 2017 sẽ cao hơn mức của năm 2016 do tình hình kinh tế có nhiều dấu hiệu khởi sắc.
Làm việc trong một doanh nghiệp dệt, dự kiến năm nay mức thưởng của anh Nguyễn Văn Tuấn sẽ rơi vào tầm một tháng lương cơ bản.
Tương đương với khoảng 3 triệu đồng.
Mức thưởng này được cho là không có sự đột biến, song cũng thể hiện sự cố gắng của các doanh nghiệp dệt may trong một năm.
Có nhiều khó khăn khi chi phí nguyên liệu đầu vào và lương tối thiểu đều tăng cao.
Tết thì cũng là cái như kiểu là cái nguồn khích lệ cho người công nhân. Thứ nhất là sau một năm làm việc cũng là nguồn động viên để mọi công nhân về ăn Tết sẽ có nguồn ít gì đó hoặc là khích lệ người công nhân để cho công nhân về quê với lại gia đình thì ăn Tết có thể là nó vui vẻ hơn. Theo khảo sát lương thưởng trực tuyến năm 2017, trên gần 300 doanh nghiệp vừa công bố.
Dẫn đầu mức thưởng vẫn thuộc về khối doanh nghiệp bất động sản, dược phẩm, viễn thông và dầu khí.
Với tiền thưởng dự kiến tăng từ 5 đến 10%.
Phục hồi nhẹ của nền kinh tế nó cũng dẫn đến là cái xu hướng thưởng Tết 2016 2017 năm nay của các doanh nghiệp.
Cũng theo cái hướng là có cái xu hướng là tăng nhẹ thôi chứ không có cái sự đột biến quá lớn so với cả năm trước.
Đương nhiên trong cái chính sách thưởng cuối năm nay thì với cái nền kinh tế như này và rất nhiều cái loại hình doanh nghiệp.
Thì cái mặt bằng chung là cái việc thưởng nó sẽ có cái sự điều chỉnh tăng.
Tuy nhiên là cái sự đột biến thì nó cũng chỉ ở những cái doanh nghiệp mà hết sức là đặc thù thôi.
Tuy nhiên, bên cạnh mức thưởng lên đến hàng trăm triệu đồng.
Cũng có đơn vị chỉ dự kiến chi trả thưởng Tết cho người lao động chưa đến 100.000 đồng.
Liên quan đến vấn đề này, nhiều ý kiến cho rằng nên chăng.
Đưa thưởng Tết vào tiền lương để tạo ra tính ổn định, tránh tình trạng xén lương để thưởng Tết như một số đơn vị.
Với chúng tôi thì cái lương thưởng nó phải là sự ghi nhận cái đóng góp của mỗi cá nhân.
Vì vậy nó cũng sẽ không phải là một cái chính sách cào bằng.
Mà nó sẽ được đãi ngộ trên cơ sở cái đóng góp của mỗi anh chị em trong cả một năm.
Thế và chúng tôi cũng ghi nhận cái điều đó dựa trên cơ sở một cái chương trình.
Mà ghi nhận cái kết quả đóng góp của người lao động hàng tháng.
Và dự kiến thì chúng tôi cũng chỉ mới ở được cái mức độ trung bình thôi, từ 1 đến 2 tháng lương thôi.
Thưởng Tết đã thành truyền thống của doanh nghiệp Việt Nam.
Và nó mang nhiều ý nghĩa động viên cho người lao động sau một năm làm việc vất vả.
Rõ ràng người lao động đồng hành cùng doanh nghiệp trên cả một chặng đường dài.
Thì quỹ lương và thưởng Tết cần được doanh nghiệp ưu tiên và cân nhắc ngay từ đầu năm.
Thậm chí có thể đưa vào chi phí hoạt động của doanh nghiệp và giá thành sản phẩm.